Chưa kịp khắc phục hậu quả sau trận mưa lũ trái mùa vừa qua.
Người dân miền Trung sẽ sắp phải hứng chịu thêm những đợt mưa rông sắp tới.
Do ảnh hưởng đới gió đông của rìa áp cao cận nhiệt đới lấn về phía tây.
Nên sắp tới, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có mưa rào và dông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 5 tháng 4.
Áp cao cận nhiệt đới đang lấn về phía tây, rãnh áp thấp có trục ở khoảng 4 đến 7 độ vĩ Bắc.
Dự báo do ảnh hưởng của đới gió đông của rìa áp cao cận nhiệt đới lấn về phía tây.
Nên từ nay đến ngày 6 tháng 4, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 30 70 mm trên 24 h, có nơi trên 90 mm trên 24 h.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của rìa bắc rãnh áp thấp phân tích trên nên từ nay.
Đến ngày 6 tháng 4, khu vực Nam Bộ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 30 đến 60 mm trên 24 h, có nơi trên 70 mm trên 24 h.
Thời gian mưa tập trung vào chiều tối và tối.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc sét, mưa đá cấp 1.
Càng vào mùa mưa lũ, mức độ nghiêm trọng của những trận bão lũ càng được đẩy lên cao.
Do đó, người dân nên khẩn trương chuẩn bị mọi tình huống phòng dịch để hạn chế tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Trên những dự báo về trận mưa lũ sắp tới, người dân tại những khu vực có khả năng đón bão.
Cần lưu ý những thông tin gì để hạn chế tối đa những ảnh hưởng và thiệt hại do bão lũ?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trên biển, hiện áp cao lục địa có cường độ suy yếu chậm.
Dự báo do ảnh hưởng của áp cao lạnh lục địa nên cả ngày và đêm mùng 5 tháng 4.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Riêng phía đông có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2,5 đến 4,5 mét.
Vùng biển ngoài khơi khu vực từ Quảng Trị đến Cà Mau, gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 2,5 đến 3,5 mét, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh trên biển cấp 2.
Thời tiết các khu vực ngày và đêm.
Mùng 5 tháng 4, phía Tây Bắc Bộ ngày nắng, đêm không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù.
Gió nhẹ, sáng sớm và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, có nơi dưới 15 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ C, có nơi trên 28 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội ngày nắng, đêm không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù.
Đông Bắc cấp 2, cấp 3, sáng sớm và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất tại Đông Bắc Bộ từ 17 đến 20 độ C.
Vùng núi từ 15 đến 17 độ C, có nơi dưới 15 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ C, có nơi trên 28 độ C.
Nhiệt độ thấp nhất tại Hà Nội từ 18 đến 20 độ C.
Cao nhất từ 26 đến 28 độ C, có nơi trên 28 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng, phía Nam có mưa, mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc.
Sét, mưa đá và gió giật mạnh.

Cấp 2, cấp 3, sáng sớm và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ C.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa rào và dông rải rác.
Riêng khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa có mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Gió đông bắc cấp 3, nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 19 đến 22 độ C.
Phía Nam từ 23 đến 26 độ C, cao nhất phía Bắc từ 24 đến 25 độ C.
Phía Nam từ 28 đến 31 độ C.
Khu vực Tây Nguyên có mưa rào và dông vài nơi, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ C, cao nhất từ 27 đến 30 độ C.
Khu vực Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
gió đông bắc cấp hai cấp ba
Cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C, có nơi trên 33 độ C.
Các chuyên gia khuyến cáo để giảm thiểu thiệt hại do lũ quét gây ra đối với các vùng có nguy cơ lũ quét cao.
Chính quyền và các cơ quan chức năng cần có những phương án cụ thể để phòng tránh như.
Sơ tán người lên các vùng cao và những địa điểm an toàn, nhất là đối với người già, trẻ em.
Mỗi người cần nắm chắc và sử dụng thành thạo bản đồ nguy cơ ngập lụt.
Làm chủ các phương án sơ tán và chủ động phòng tránh.
Chính quyền và các cơ quan chức năng thành lập các đơn vị xung kích cứu nạn để sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Giúp dân sơ tán, tìm kiếm, cứu trợ, cấp cứu người và bảo vệ tài sản của nhân dân trong thời gian có lũ quét.
Các chuyên gia khuyến cáo ngư dân và các thuyền viên cần thường xuyên theo dõi tin dự báo thời tiết.
Trên các phương tiện thông tin, hệ thống tín hiệu báo bão.
Đồng thời chú ý quan sát bầu trời và mặt biển để nhận biết thời tiết.
Khi nhận được tin bão áp thấp nhiệt đới thì tùy thuộc vào vị trí của tàu thuyền đang hoạt động.
Vị trí, cường độ, hướng di chuyển của bão, áp thấp nhiệt đới.
Mà kịp thời cho tàu thuyền vào bờ hoặc tránh xa vùng ảnh hưởng của bão, áp thấp nhiệt đới.
Người lái tàu cần điều khiển tàu, thuyền tránh xa vùng bão áp thấp nhiệt đới có khả năng đi tới.
Nếu tàu thuyền đang nằm ở phía bên phải hướng di chuyển của bão, áp thấp nhiệt đới.
Thì phải cho tàu thuyền chạy ngược gió, gió thổi lệch mũi trước mạn phải.
Góc lệch lớn hay nhỏ tùy thuộc vào sức đẩy của tàu thuyền, tức là chạy về hướng Bắc Đông Bắc.
Nếu tàu thuyền đang nằm phía bên trái hoặc ngay ở trên đường bão, áp thấp nhiệt đới đang di chuyển.
Thì cho tàu thuyền chạy xuôi gió, gió thổi vào đuôi tàu thuyền từ mạn phải, tức là chạy về hướng Nam Tây Nam.
Người lái tàu cần chú ý phải luôn giữ cho tàu thuyền cách tâm bão áp thấp nhiệt đới.
Một khoảng cách tối thiểu từ 350 đến 400 km, khoảng 200 hải lý.
Khi không thể tránh xa vùng ảnh hưởng trực tiếp của bão, áp thấp nhiệt đới mà lọt vào vùng gió bão, áp thấp nhiệt đới.
Thì người điều khiển phương tiện phải bình tĩnh, tập trung mọi khả năng, đưa tàu thuyền nhanh chóng thoát ra khỏi vùng bão áp thấp nhiệt đới.
Có thể thấy biến đổi khí hậu ngày càng khắc nghiệt khiến thiên tai có những diễn biến bất thường, khó lường.
Chính vì vậy, việc tăng cường thiết bị quan trắc để dự báo chính xác bão lũ.
Đang trở thành vấn đề cấp thiết hơn bao giờ hết.
Ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên nói rằng.
Biến đổi khí hậu ngày càng khắc nghiệt khiến thiên tai có những diễn biến bất thường khó lường.
Trong đó, mưa gió lớn, sóng to, lốc và dòng chảy ngầm dưới biển vào rạng sáng 31 tháng 3.
Gây thiệt hại nặng nề cho Phú Yên là một ví dụ.
Theo ông Thế, các bản tin dự báo thời tiết trong khoảng thời gian trên về lượng mưa và sức gió là tương đối chính xác.
Nhưng có những diễn biến.
Thiên tai khác không dự báo được.
Dòng chảy ngầm, dòng chảy gần bờ, xa bờ, độ lật của gió ở từng địa phương hiện nay chưa có dự báo.
Lâu nay trong chỉ huy phòng chống, chúng tôi đều đề nghị bà con nuôi tôm nhấn chìm sâu lồng nuôi xuống biển.
Để tránh sóng to sóng lớn.
Nhưng trận vừa rồi, sóng gió nhỏ hơn bão mà lồng nuôi chìm sâu 10 mét dưới biển.
Vẫn bị dòng chảy ngầm đánh tơi bời, ông Thế cho biết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho hay.
Trong cuộc họp với Phó Thủ tướng Lê Văn Thành về việc khắc phục đợt thiên tai ngày 31 tháng 3.
Ông có đề nghị nên đầu tư tăng dày hơn các trạm quan trắc khí tượng thủy văn.
Bao gồm cả sóng và dòng chảy.
Lâu nay, hệ thống này có nhưng còn rải rác, thưa, vì thế chưa đánh giá tác động chính xác từng khu vực, từng địa phương.
Ông Thế nói, cùng với đó là tăng cường trang thiết bị hiện đại hơn để nâng cao mức độ cảnh báo chính xác.
Đồng thời, nên có hệ thống đánh giá mang tính lũy kế theo chu kỳ.
Xây dựng app cảnh báo cho người dân.
Để lan tỏa nội dung dự báo một cách nhanh chóng, rộng rãi và sát sườn.
Người dân mới chủ động phòng chống và có vậy mới giảm thiểu thiệt hại.